Chạy xin việc làm và nhận mua ô tô giá rẻ để lừa đảo chiếm đoạt hơn 4,3 tỷ đồng.
Cao Thị Thu Hà, sinh năm 1990, trú tại xã Diễn Hoa, huyện Diễn Châu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định để tạo lòng tin cho các nạn nhân.
Đối tượng Hà đã tự xưng mình quen biết lãnh đạo Ngân hàng Chính sách Xã hội Nghệ An.
Có thể xin cho người thân vào làm việc.
Với vỏ bọc trên, Hà đã lừa và chiếm đoạt 850 triệu đồng của một nạn nhân trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn.
Ngoài ra, Hà còn tự xưng mình đang làm việc tại quân khu 4.
Và có nhiều mối quan hệ có thể mua được xe ô tô giá rẻ hơn thị trường bán ra.
Từ 100 đến 200 triệu đồng một xe.
Do tin tưởng Hà nên ba bị hại trên địa bàn các huyện Diễn Châu và Nghĩa Đàn.
Đã chuyển 3 tỷ 470 triệu đồng để mua xe ô tô với giá rẻ hơn thị trường.
Tất cả số tiền chiếm đoạt của các bị hại Hà dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.